Với mong muốn mang lại những khám phá và trải nghiệm giúp du khách có thêm sản phẩm du lịch mới khi đến với di sản thiên nhiên thế giới Phong Nha Kẻ Bàng.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã cho phép công ty trách nhiệm hữu hạn Wasalis mở tour du lịch khám phá sông Son và thăm các làng nghề ven sông.
Đây là tuyến du lịch đường sông đầu tiên được khai thác tại Quảng Bình, hứa hẹn mang lại nhiều hấp dẫn cho du khách. Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đến với tour du lịch này, du khách sẽ được đi trên du thuyền để ngắm nhìn cảnh vật núi non hùng vĩ dọc bờ sông Son và sông Gianh.
Đến tham quan nhà thờ cổ Gia Hưng hơn 100 năm tuổi, trải nghiệm nghề nuôi cá lồng trên sông, thăm các làng nghề làm nón, làm bánh đa, nấu rượu và đặc biệt được trải nghiệm cuộc sống của cư dân hai bên bờ sông.
Tôi rất thích thú cảnh vật và con người nơi đây, mọi thứ rất thân thiện và tuyệt đẹp.
Được đi trên sông và ngắm nhìn cảnh vật ở đây làm tôi.
Trên hành trình trở về bến xuất phát, du khách rời du thuyền để cùng đạp xe qua những đường làng với những cánh đồng ngô thẳng tắp, non xanh đang trong giai đoạn trổ cờ.
Khách du lịch được tận hưởng không khí trong lành của dòng sông Son thơ mộng, của đồng quê chiều tà để hòa mình vào khung cảnh nên thơ yên bình của miền di sản Phong Nha Kẻ Bàng.
Thống hang động kỳ vĩ tráng lệ ở Phong Nha Kẻ Bàng, tour du lịch khám phá sông Son và tham quan các làng nghề ven sông hứa hẹn mang lại nhiều hấp dẫn cho du khách, tạo nên một sản phẩm du lịch mới để thu hút khách du lịch đến với Quảng Bình trong mùa hè này.